Thưa quý vị, 10 năm tù, hôm nay, ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mở phiên tòa phúc thẩm xét xử theo kháng cáo của bị cáo bị hại trong vụ công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bán rẻ 9 triệu cổ phiếu cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim.
Phiên tòa được mở do có đơn kháng cáo của 10 trong số 20 bị cáo trong vụ án.
Trong đó bị cáo Tất Thành Cang kháng cáo cho rằng bản thân không phạm tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí khi chấp thuận cho Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần như tòa sơ thẩm đã tuyên.
Trước đó, vào tháng 1 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang 10 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tề Trí Dũng bị tuyên phạt 20 năm tù về hai tội tham ô tài sản.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại trong vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 16 tháng tù.
Về một trong các tội hoặc cả hai tội danh trên.
Liên quan đến vụ bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh tử vong.
Vào ngày hôm qua, 4 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái sinh năm 1985, trú tại quận 1 tp Hcm về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Nguyễn Võ Quỳnh Trang sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái.
Và ở cùng con riêng 8 tuổi của Thái tại căn hộ trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Do tức giận việc gia đình Thái không cho Thái kết hôn và việc Thái không muốn có con với mình.
Trang đã đánh đập, hành hạ dã man cháu bé bằng nhiều cách thức khác nhau trong nhiều ngày, nhiều giờ.
Thái là người bố chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập, hành hạ cháu bé nhưng không can ngăn hay có hành động bảo vệ che chở cho con mình.
Không những thế, có những lúc Thái còn tham gia cùng Trang đánh đập hành hạ cháu bé.
Hay thậm chí còn có hành vi xóa toàn bộ dữ liệu của camera trong căn hộ.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một cô gái trẻ.
Nạn nhân tử vong bất thường vào sáng cùng ngày và trên bàn xuất hiện một lá thư tuyệt mệnh viết trên tờ lịch.
Nạn nhân tên là Nguyễn Thanh Ngân, 22 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Theo đó, khoảng 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, một người dân đến tiệm tạp hóa.
Trần Thị Hồng ở ấp 8 xã Tân Thành để mua đồ.
Và khi đến nơi, người này phát hiện con gái của chủ tiệm là Ngân đang treo lơ lửng trên trần nhà bằng một sợi dây dù.
Ngay lập tức người này truy hô cùng người nhà đỡ nạn nhân xuống đưa đi cấp cứu, nhưng cô gái trẻ đã tử vong trước đó.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lộc Văn Toàn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiền Phong, xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh.
Thái Nguyên về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai là đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phan Láo Lở, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngải Trồ, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Tuyết Trang, sinh năm 1986, chú xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Bùi Thị Tuyết Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều bị hại với mục đích làm đáo hạn ngân hàng.
Nhưng thực tế góp vốn với người khác, sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho.
Biết đang truy tìm đối tượng đập vỡ kính xe ô tô để trộm cắp 50.000 đô la Mỹ.
Trước đó, khuya ngày 3 tháng 5, Công an phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tiếp nhận trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đập cửa kính ô tô lấy đi số tài sản lớn trong xe.
Theo đó, nạn nhân đậu xe trên đường 30 tháng 4, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một để đi công việc.
Khi quay trở lại thì tá hỏa phát hiện xe của mình bị kẻ gian đập kính phía giữa xe, lấy đi 50.000 đô la Mỹ để bên trong.
Thời điểm khi xảy ra vụ việc, khu vực hiện trường trời mưa lớn.
Tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Thủ Dầu Một đã trích xuất camera an ninh, lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đoàn Văn Tiến và Nguyễn Quang Vinh cùng sinh năm 2005 và cùng chú tại xã Vũ Ninh, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình về tội cướp giật tài sản.
Cụ thể, vào đêm ngày 20 tháng 4, Tiến rủ Vinh sang thành phố Nam Định cướp giật tài sản.
Khi đến đường Lê Hồng Phong, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định, phát hiện một cô gái trẻ ngồi sau xe máy lưu thông trên đường phố.
Trên tay có cầm điện thoại di động. Tiến và Vinh liền tăng ga áp sát và cướp giật điện thoại rồi phóng đi.
Trong lúc tăng ga bỏ chạy đến đường Thái Bình, phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định.
Hai đối tượng tiếp tục cướp giật một chiếc điện thoại di động và ví da của một cô gái trẻ đang đi trên đường.
Vào cuộc điều tra, được sự phối hợp của công an Vũ Thư và công an huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Công an thành phố Nam Định đã xác định thủ phạm của hai vụ cướp giật trên là Tiến và Vinh nên tiến hành bắt giữ, thu hồi ba điện thoại di động.
Ngoài hai vụ cướp giật điện thoại nói trên, hai đối tượng còn khai nhận đã thực hiện một vụ cướp giật điện thoại di động iPhone XS Max màu trắng.
Tại đường Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định và một số vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Công an thành phố Nam Định đề nghị những ai từng bị cướp giật tài sản như tình huống trên đến đội cảnh sát hình sự trình báo.
Hoặc liên lạc điều tra viên Vũ Đức Trung, điện thoại 091 461 2291 để phối hợp giải quyết.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và tuyên phạt bị cáo Hoàng Văn Thế, sinh năm 1983, ở thôn Park Phai, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể, 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, năm 2015, Thế trốn sang Trung Quốc làm thuê, đến cuối năm 2019 trở về nhà.
Và đã được một số người quen biết đến hỏi và xin đi cùng sang Trung Quốc để làm thuê.
Thế đã nhận lời và dẫn theo bốn người cùng đến tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc với tiền công là 10,5 triệu đồng một người.
Đến tháng 1 năm 2021, cơ quan công an Trung Quốc kiểm tra và phát hiện Thế cùng với hai người nữa không có giấy tờ nhập cảnh.
Nên đã bắt giam 4 tháng, sau đó phía Trung Quốc đã trao trả ba người về Việt Nam.
Tại phiên tòa, Thế thừa nhận là người trực tiếp dẫn đường đưa bốn người vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Nhưng không thu khoản tiền nào của những người này.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Hoàng Văn.
Thế 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 48 tháng kể từ ngày tuyên án.
Sau hơn một tháng triển khai kế hoạch HP22 tuần tra, chốt điểm, mật phục, kiểm tra hành chính, vây giáp.
Các lực lượng công an trên toàn thành phố Hải Phòng đã tạo ra thế trận liên hoàn trong phòng ngừa.
Phát hiện, ngăn chặn từ sớm, từ xa và đấu tranh xử lý kịp thời các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bảo đảm an ninh trật tự, giữ cho thành phố bình yên trước thềm.
Sea Games 31 và các lễ hội sắp diễn ra.
Kế hoạch HP22 của Công an thành phố Hải Phòng được triển khai nhằm tạo thế chủ động phát hiện từ xa.
Phòng ngừa từ sớm và đấu tranh chấn áp các loại tội phạm trên địa bàn thành phố.
Mục tiêu của kế hoạch là giảm 5% số vụ phạm pháp hình sự so với năm 2021.
Thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an thành phố, chúng ta triển khai một cái kế hoạch HB2.
Giao BC02 để điều phối tất cả các cái tổ công tác trên.
Toàn thành phố luôn đảm bảo khép kín địa bàn, luôn đảm bảo theo tình hình thực tế của địa phương.
Với các loại tội phạm như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, đua xe trái phép và các vi phạm pháp luật khác.
Và thậm chí là các tổ công tác này còn hỗ trợ trong vấn đề là truy nóng, truy xét.
Đối với các cái vụ án và trọng án xảy ra của các đơn vị địa phương.
Thành lập tổ công tác HB02 của anh Phú không phải xuất phát từ vấn đề phức tạp của tình hình an ninh trật tự.
Nga đang thì đang rất tốt.
Nhưng mà quan điểm của giám đốc là muốn làm tốt hơn nữa, làm thật tốt hơn nữa để làm gì là đúng mới.
Lời Bác Hồ dạy tức là thức cho dân ngủ ngon nhưng mà lại còn phải là gác cho dân vui chơi.
Với 86 lượt kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như karaoke, vũ trường, cầm đồ, khách sạn, nhà nghỉ.
Lực lượng công an đã phát hiện tại quán karaoke Tam Giác Vàng tại huyện Thủy Nguyên.
Chín đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, phát hiện hai cơ sở hoạt động trái phép sang chiết khí N2O.
Tại quận Hải An và quận Đồ Sơn, chuyên phục vụ các quán karaoke, quán bar trên địa bàn thành phố Hải Phòng và các địa phương lân cận.
Thu giữ hàng nghìn bình khí N2O cùng các dụng cụ sang chiết với 132 lượt tuần tra vây giáp trên các tuyến đường, địa bàn trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Các tổ công tác phát hiện bắt giữ 84 trường hợp có biểu hiện đua xe, lạng lách đánh võng, đánh nhau, kiểm tra.
Phát hiện 5 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và 5 đối tượng truy nã. Thực hiện kế hoạch HP22 của Giám đốc Công an thành phố thì là các cái quận huyện.
thu giữ hàng nghìn bình khí n hai o cùng các dụng cụ sang chiết với một trăm ba mươi hai lượt tuần tra vây giáp trên các tuyến đường địa bàn thành phố hải phòng và các địa phương lân cận

thu giữ hàng nghìn bình khí n hai o cùng các dụng cụ sang chiết với một trăm ba mươi hai lượt tuần tra vây giáp trên các tuyến đường địa bàn thành phố hải phòng và các địa phương lân cận

Thí sinh hoàn toàn chịu trách nhiệm về thông tin khai trong phiếu đăng ký dự thi. Vì vậy, trước khi khai phiếu đăng ký dự thi, thí sinh phải đọc kỹ các mục và bản hướng dẫn.
Thí sinh tự do thực hiện đăng ký dự thi trực tiếp tại đơn vị đăng ký dự thi do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định. Các em nhập cái số tài khoản đó vào thì một số những cái.
Thông tin cơ bản của thí sinh và những cái thông tin về quá trình học tập thí sinh thì cũng đã chuyển sang cái phiếu đăng ký dự thi, và như vậy các em chỉ cần là rà soát lại và chỉnh sửa. Việc đăng ký kỳ thi trong khoảng thời gian 2 tuần thì cũng đủ để bọn em nghiên cứu nguyện vọng cũng như là những thay đổi để xem mà có bị sai hay là sai sót đâu. Một điểm mới khác của năm nay là thí sinh sẽ chỉ đăng ký dự thi tốt nghiệp, không đăng ký xét tuyển đại học trước kỳ thi như mọi năm. Theo quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc đăng ký xét tuyển vào đại học theo kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ diễn ra sau khi có điểm thi.
Các thí sinh sẽ đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ ngày 4 tháng 5 đến 17 giờ ngày 13 tháng 5. Và trong quá trình điền phiếu đăng ký trực tuyến dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì có thể xảy ra tình huống phát sinh. Sau đây là giải pháp để giúp cho các thí sinh điền hồ sơ thành công và chính xác.
Cần chuẩn bị thông tin cá nhân và các thông tin liên quan. Để đăng ký thành công và chính xác, thí sinh chuẩn bị thông tin cá nhân và các thông tin liên quan trong phiếu đăng ký, thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc số định danh cá nhân. Các thông
Tin cần kê khai theo mẫu phiếu dự thi, các tài liệu, minh chứng cần thiết nếu có, các số điện thoại hỗ trợ đăng ký. 2.
Sau khi nhận tài khoản, thí sinh cần kiểm tra các thông tin cá nhân liên quan, kiểm tra tài khoản và đổi mật khẩu, đăng xuất và đăng nhập lại với mật khẩu mới, ghi lại thông tin tài khoản và mật khẩu để sử dụng trong trường hợp cần thiết.
Khi nộp phiếu đăng ký xét công nhận tốt nghiệp, thí sinh phải nộp đầy đủ minh chứng liên quan đến các thông tin được hưởng ưu tiên, khuyến khích nếu có. 4.
Một số tình huống có thể phát sinh với tài khoản khi đăng ký và giải pháp xử lý.
Nếu chưa có căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc số định danh cá nhân, các thí sinh sẽ được hệ thống quản lý thi cấp cho một mã số gồm 12 ký tự làm tài khoản truy cập hệ thống.
Trong trường hợp thí sinh quên tài khoản và mật khẩu thì có thể liên hệ với đơn vị đăng ký dự thi để cấp lại.
Thông tin đăng ký hoặc kế thừa từ cơ sở dữ liệu ngành chưa đúng thì các thí sinh có thể thực hiện chỉnh sửa. Nếu không được, hãy báo cho các thầy cô giáo phụ trách.
Trong quá trình đăng ký dự thi bị nghẽn mạng, các thí sinh không nên cố gắng truy cập lại ngay, hãy chờ khoảng 15 đến 30 phút sau truy cập lại.
Khi có vướng mắc, cần liên hệ ngay với giáo viên được giao nhiệm vụ hỗ trợ của nhà trường hoặc liên hệ với tổng đài hỗ trợ 1800 8000 nhánh số 2. Tiếp theo là cụm chính sách đáng chú ý. Phó Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản về việc thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine. UBND thành phố giao người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thực hiện ký số xác
tiếp theo là phụ chính sách đáng chú ý
Đồng thời, giao Công an thành phố chủ trì, chỉ đạo công an các cấp phối hợp với ngành y tế, các đơn vị liên quan tổ chức xác nhận thông tin dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine, đảm bảo an ninh mạng, bảo mật thông tin, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thông tin cá nhân của người dân theo quy định. Ban tổ chức Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi các cơ quan, đơn vị và các quận huyện.

Này nhằm thực hiện Nghị định số 140 của Chính phủ về chính sách thu hút, tạo nguồn cán bộ từ sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, cán bộ khoa học trẻ, đồng thời để có cơ sở phối hợp với các trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh rà soát, tuyển chọn phù hợp với nhu cầu của từng địa phương, cơ quan, đơn vị, xây dựng kế hoạch tiếp nhận sinh viên tốt nghiệp xuất sắc về công tác tại các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Người lao động là lái xe công nghệ cần được tiếp cận, tham gia và hưởng lợi từ các chương trình, dịch vụ an sinh xã hội, đặc biệt là bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Đây là khuyến nghị của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đối với Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Cũng nhằm để hoàn thiện hệ thống an sinh xã hội, bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích chính đáng của người lao động.
Hiện cả nước có khoảng 200.000 lái xe công nghệ, mô tô, ô tô cung cấp dịch vụ chở người hoặc vận chuyển thức ăn, hàng hóa được điều hành trên nền tảng công nghệ.